Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thặng dư thương mại nông sản 7 tháng đầu năm lên tới 5,2 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 3,8% so với cùng kỳ năm 2000.
Mặc dù kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản giảm 2,8% so với cùng kỳ, đạt 22,3 tỷ đô la Mỹ.
Bộ dự kiến tăng trưởng toàn ngành đạt 2,6 đến 3%, trong đó nông sản tăng 2,85%, thủy sản tăng 3,0%, lâm sản tăng 2,5%.
Phấn đấu đạt tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản năm 2020 khoảng 41 tỷ đô la Mỹ.